Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam đã tổng kết trại sáng kiến thanh niên hành động nhỏ thay đổi lớn.
Đây là chuỗi sự kiện nhằm mục đích thúc đẩy thế hệ trẻ Việt Nam tích cực nghiên cứu, sáng kiến khoa học.
Trong việc giảm rác thải nhựa, bảo vệ môi trường.
Trại sáng kiến diễn ra tại trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Tạ Quang Bửu, Hà Nội.
Các thí sinh tham gia trại sáng kiến được tìm hiểu số liệu nghiên cứu về rác thải nhựa.
Nguyên nhân và hậu quả của việc xả rác thải nhựa ra môi trường.
Cũng như được hướng dẫn tìm ra giải pháp, cách thức xây dựng và phát triển dự án phù hợp với lứa tuổi của mình.
Không chỉ được nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường, các em còn được học những kỹ năng về làm việc nhóm.
Kỹ năng xây dựng dự án cộng đồng, xin quỹ và kinh nghiệm học tập trong chương trình trao đổi du học của chính phủ Mỹ.
Đây là sự kiện mở đầu trong chuỗi 8 trại sáng kiến được triển khai trên cả nước trong năm nay.
Những ý tưởng khả thi sẽ được tài trợ để các em có thể đưa vào thực tế.